Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lê Nhật Minh sinh năm 2002, chú quận 12, từ tội cố ý gây thương tích sang các tội giết người.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó vào dạng sáng ngày 25 tháng 4, Minh cùng bốn thanh niên khác đi trên bốn xe máy trên quốc lộ 1A.
Hướng từ quận Bình Tân về ngã tư An Sương, dàn hàng ngang chạy tốc độ cao trên làn đường dành cho ô tô.
Tổ công tác thực hiện nhiệm vụ đã ra hiệu lệnh dừng xe, tuy nhiên nhóm của Minh đã tăng ga chạy với tốc độ rất cao.
Lê Nhật Minh đã lao xe vào tổ công tác khiến một đồng chí bị thương tật với tỷ lệ 51.
Tổ công tác phối hợp với công an quận Bình Tân truy xét và bắt giữ Minh vào ngày 26 tháng 4.
Lê Nguyễn Quốc Thái, 17 tuổi, trú tại huyện Cái Bè đã bị công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Sau khi uống rượu, Lê Nguyễn Quốc Thái cùng 6 đối tượng khác.
Ném đá vào một xe khách, làm vỡ kính chắn gió và làm một nữ hành khách trên xe bị thương.
với tỷ lệ thương tích 5% vùng đầu.
Vào thời điểm đó, nhóm của Thái còn ném vỡ kính nhiều ô tô khác.
Vào ngày 2 tháng 4, Công an huyện Cái Bè đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Nguyễn Quốc Thái, Trương Bảo Liêm và Lê Hoàng Nghiêm.
Cùng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Quá trình tại ngoại vào đêm ngày 28 tháng 4, nhóm của Thái đã chặn hai người điều khiển xe máy.
Và dùng hung khí chém hai nạn nhân gây thương tích.
Tại tỉnh Thái Bình, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Hạnh, chú huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ sau 24 giờ đồng hồ nhận được tin trình báo của bị hại.
Lực lượng công an đã bắt giữ Hạnh khi đang lẩn trốn tại Hải Phòng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 16 h ngày 13 tháng 5.
Khi đến địa phận thôn Nghĩa Trường, xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư.
Thấy sơ hở của gia đình bị hại đã lẻn vào nhà dùng búa đập vỡ tủ kính.
Lấy đi số tiền 28 triệu 500 nghìn đồng, 9 chỉ vàng cùng nhiều tăng vật.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng.
Vào ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một nhà xưởng của một công ty.
Thuộc khu công nghiệp Sông Mây, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khiến một người bị bỏng nặng và nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ cùng ngày, một số nhân viên phát hiện ngọn lửa kèm khói đen.
Bốc cao hàng chục mét từ khu vực nhà xưởng trong công ty sản xuất đế giày.
Và các phụ kiện bộ phận của giày từ nhựa và cao su.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội bao trùm khu nhà xưởng rộng gần 1.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức dập lửa ngăn chặn cháy lan.
Sau gần 2 giờ tích cực dập lửa, đến 14 giờ cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế.
Mặc áo có in logo công an nhân dân và mang theo cả còng số 8 với mục đích là bắt các xe máy.
Vi phạm giao thông rồi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Khoa Minh, 19 tuổi, ngụ tại quận 8 vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự của công an thành phố Thủ Đức phối hợp với tổ phòng chống đua xe trái phép.
Của phòng cảnh sát giao thông công an đã phát hiện đám đông tụ tập gần với giao lộ đường số 7, đường số 8.
Phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó nhận thấy Minh và một nam thanh niên khác có biểu hiện bất thường nên đã đưa cả hai và một số người.
Về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai cùng với người thanh niên này đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Giả làm cảnh sát hình sự để chặn người đi xe không có gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo khoác có in logo Công an Nhân dân và mang theo còng số.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện.
Minh và nam thanh niên đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và chặn ba xe.
Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Hạnh, chú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội trộm cắp tài sản.
Nhận được đơn trình báo của bị hại về việc bị đối tượng lẻn vào nhà trộm cắp tài sản.
Lấy đi số tiền gần 30 triệu đồng và 9 chỉ vàng.
Sau 24 tiếng đồng hồ, lực lượng công an đã lần theo dấu vết đối tượng của vụ trộm là Nguyễn Đình Hạnh.
Đang lẩn trốn tại Hải Phòng.
Đối tượng khai nhận vào khoảng 16 h ngày 13 tháng 5.
Khi đến địa phận thôn Nghĩa Tường, xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư.
Đã lẻn vào nhà sử dụng búa kim loại đập phá vỡ tủ kính.
Lấy đi số tiền 28 triệu 500 nghìn đồng, 9 chỉ vàng cùng nhiều tăng vật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ Lê Hồng Bích, 59 tuổi.
Trú tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất là đối tượng đang bị truy nã về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Khi đối tượng này mới trở về nước và đang.
Chuẩn bị xuất cảnh sang nước ngoài.
Trước đó vào năm 1997, Lê Hồng Bích đã tổ chức cho nhiều người xuất cảnh ra nước ngoài trái phép.
Sau khi thực hiện hành vi trên, tháng 7 năm 1997, Bích cũng đã xuất cảnh sang nước ngoài là Mỹ.
Với tên là Bùi Văn Bích, sau đó đổi tên thành Danny Bùi và nhập quốc tịch Mỹ.
Sau một thời gian điều tra, tháng 12 năm 1997.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định truy nã đối với Lê Hồng Bích.
Đến cuối tháng 4 năm.
2024, sau khi nhận được thông tin Bích nhập cảnh vào Việt Nam với tên mới là Danny Bùi.
Cơ quan an ninh điều tra đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác minh truy bắt.
Đến ngày 15 tháng 5, khi phát hiện đối tượng đang chuẩn bị xuất cảnh khỏi Việt Nam tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng công an cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tiến hành bắt giữ.

Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cho biết lợi dụng nhu cầu tìm kiếm khóa học chương trình ngoại khóa của các bậc phụ huynh cho con trong dịp hè năm 2024.
Gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều tài khoản Facebook, Zalo đăng tải nhiều quảng cáo trại hè cho học viên có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trại hè quân đội nhí năm 2000.
Trại hè kỹ năng công an nhân dân, trại hè tuổi thơ.
Hàng chục loại trại hè được chào mời trên mạng xã hội với những lời giới thiệu hấp dẫn.
Song thực chất đây là các bẫy lừa đảo.
Vào dịp nghỉ hè của các em học sinh thì bắt đầu trên mạng xã hội.
Đã xuất hiện lên một số những cái group cũng như fanpage.
Liên quan đến trại tu dưỡng hoặc là đi trải nghiệm mô hình quân đội.
Cũng như là trải nghiệm vào các trại hè để giúp các con huấn luyện hoặc có những kỹ năng sống.
Thì đối với những trang group này hoặc là những hội nhóm này.
Hoàn toàn cũng có thể là những trang hội nhóm chính thống.
Nhưng hiện tại thì chưa có một cơ quan chức năng hoặc đơn vị nào.
Xác nhận nó là chính thống hay không.
Thì các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng cái việc này.
Lập ra những cái group hoặc fanpage.
Liên quan đến trại hè online hoặc là những cái khóa tu hoặc là khóa thiền.
Hoặc là những khóa đào tạo huấn luyện con thêm kỹ năng sống.
Để từ đó lừa các bậc phụ huynh tham gia.
Để cho con em mình tham gia vào các cái hội nhóm đấy.
Để tạo niềm tin, những đối tượng lừa đảo còn giới thiệu.
Thông tin địa điểm là trụ sở làm việc chính của các đơn vị quân đội, công an.
Đồng thời đăng tải các hình ảnh, bài viết.
Từ các trang chính thống của lực lượng quân đội, công an.
Sau đó gửi các tiêu chí tham gia ứng tuyển, mã ứng viên.
Và dẫn dắt nạn nhân trao đổi qua mạng xã hội Zalo của chuyên viên.
Các đối tượng lừa đảo tư vấn các cháu sẽ được miễn phí bao ăn bao ở.
Đổi lại, học viên tham gia phải tập đặt thử vé máy bay trực tuyến.
Và được hoàn lại tiền hoặc đặt cọc trước một khoản tiền.
Từ 5 triệu đến 10 triệu đồng để đăng ký.
Ban đầu giá vé máy bay nội địa chỉ là vài triệu đồng.
Sau đó là vé quốc tế với số tiền vài chục triệu đồng.
Khi mà chúng ta quyết định cho gửi con vào đến các cái trại hè.
Hoặc là các chương trình thì chúng ta phải biết rõ được là.
Các cái cơ sở đó họ có cái chương trình nó chuẩn như thế nào.
Và đơn vị nào là đơn vị quản lý.
Những cái trại hè đó và cái chương trình đấy đã có được bảo trợ không?
Và nếu như mà xảy ra những cái rủi ro.
Thì là đơn vị nào là đơn vị chịu trách nhiệm.
Hoặc là đã được mua bảo hiểm chưa?
Cho những cái chương trình đó chưa?
Đã đăng ký với lại các cơ quan tổ chức của nhà nước chưa?
Dân hãy luôn cảnh giác.
Khi cho con tham gia bất kỳ một cái khóa đào tạo nào.
Hoặc những đơn vị nào có tổ chức những cái khóa đấy thật sự.
Thì hãy liên hệ trực tiếp theo trụ sở.
Có đúng là được đơn vị để bảo trợ hay không.
Có được cơ quan chức năng nào khuyến cáo hoặc nhà trường nào.
Đứng ra tổ chức hay không.
Hãy lựa chọn những địa điểm thực sự uy tín.
Và không nên tin cậy lựa chọn một đơn vị online.
Và chuyển khoản.
Hoặc thực hiện theo một cách gọi là chưa được xác thực.
Để phòng tránh lừa đảo.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Đề nghị người dân cảnh giác trước thủ đoạn trên.
Khi muốn đăng ký cho con học những khóa trải nghiệm.
Kỹ năng, phụ huynh nên liên hệ.
Hoặc gọi điện thoại đến các trường, đơn vị để hỏi.
Và xác minh rõ ràng.
Việc đăng ký nên thực hiện trực tiếp thay vì trực tuyến.
Chuyển khoản, tuyệt đối không làm theo hướng dẫn.
Chuyển tiền cho bất cứ ai và bất cứ lý do gì.
Nếu chưa xác định được danh tính.
Người nhận tiền.
Trong trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đang điều tra.
Vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu vào trưa cùng ngày.
Người dân phát hiện khói đen.
Bốc ra từ căn hộ tầng 8 trung cư mini.
Gồm 9 tầng và một tum.
Trên phố Quan Nhân, quận Thanh Xuân.
Trung cư mini này có nhiều người sinh sống.
Khi phát hiện có cháy, nhiều người đã leo.
Lên mái nhà chờ được giải cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường triển khai chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định không có thiệt hại.
Về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Trung cư mini cháy xảy ra nằm.
Trung cư mini xảy ra vụ cháy.
Nằm ở mặt đường phố Quan Nhân.
Tầng 1 có kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Từ tầng 2 đến tầng chín.
Là các căn hộ mini.